Quá trình lão hóa xảy ra trong tất cả các lớp da và những thay đổi trong các lớp này sẽ thể hiện lên bề mặt da như là các dấu hiệu của lão hóa. Một số biểu hiện của lão hóa da như trên da xuất hiện những vết thâm nám, bề mặt da khô, thô ráp, rối loạn sắc tố da, da chảy nhão, có nhiều nếp nhăn. Những thực phẩm làm gia tăng sự lão hóa của làn da, thứ nhất là đường. Tiêu thụ quá nhiều đường trong chế độ ăn uống có thể có.
Protein và dưỡng chất có lợi cho sức khỏe. Thứ năm, muối.
Khi ăn quá nhiều muối, các ion natri nhiều lên sẽ phá vỡ sự cân bằng của da.
Dẫn tới sự mất nước của các tế bào, đặc biệt là các tế bào da.
Từ đó, da trở nên khô, mất tính đàn hồi và khiến cho quá trình lão hóa da diễn ra nhanh chóng hơn.
Nhiều loại thực phẩm đóng hộp được bảo quản bằng natri.
Có thể khiến cơ thể tích nước, xảy ra hiện tượng sưng húp.
Kéo theo các hiện tượng da trùng nhão, chảy xệ, da bị lão hóa.
Thứ sáu, thực phẩm cay nóng.
Một số thực phẩm cay nóng như ớt, hạt tiêu có thể có lợi cho quá trình trao đổi chất.
Nhưng nếu ăn quá nhiều thì lại không tốt cho làn da.
Vì thực phẩm cay nóng có thể là nguyên nhân gây giãn mao mạch ở một số người dễ bị mắc mụn trứng cá.
Hoặc đang trong thời kỳ mãn kinh, ăn nhiều thực phẩm cay nóng khiến cho làn da bị chảy xệ, mất độ đàn hồi.
Thứ bảy, uống quá ít nước.
Nhiều người có thói quen uống quá ít nước trong ngày.
Đặc biệt khi trời mùa đông thì việc uống nước càng khiến họ ngại ngần hơn.
Một nghiên cứu từ nghiên cứu y sinh và dược phẩm cho thấy.
Những người tiêu thụ hơn 2 lít nước mỗi ngày so với những người ít hơn 2 lít.
Có nhiều nước hơn trong da của họ.
Điều này cũng ảnh hưởng tích cực lên các chức năng khác của da.
Nước đóng vai trò duy trì sự cân bằng nội bộ và chức năng mô của làn da.
Vì vậy, uống đủ nước mỗi ngày là cách để duy trì làn da trẻ trung và khỏe mạnh.
Thứ tám, cà phê.
Caffeine trong cà phê được coi là nhóm thực phẩm gây hại cho sức khỏe.
Sử dụng quá nhiều cà phê sẽ tạo ra những tác dụng phụ lớn.
Như là mất nước trong cơ thể, khiến tim đập nhanh, huyết áp tăng.
Rối loạn sự trao đổi đường trong cơ thể.
Uống nhiều caffeine còn khiến da bị kích thích, tấy đỏ.
Hình thành nhiều nếp nhăn trên da vì nó khiến da bị mất nước.
Để duy trì làn da của bạn phụ thuộc vào các yếu tố khác.
Như ngủ đủ giấc, tập thể dục đều đặn và chăm sóc da đúng cách.
Dưới đây là một số điều bạn nên để duy trì làn da khỏe mạnh.
Giữ đủ nước.
Ăn uống đầy đủ dinh dưỡng bao gồm.
Chất xơ và chất béo tốt.
Hạn chế ăn thực phẩm chế biến sẵn và đường.
Tránh hút thuốc.
Hạn chế uống rượu.
Tập thể dục ít nhất 30 phút mỗi ngày.
Ngủ đủ từ 7 cho đến 9 tiếng mỗi ngày.
Giảm căng thẳng.
Chỉ rửa mặt hai lần mỗi ngày bằng sữa rửa mặt dịu nhẹ không có mùi thơm.
Dưỡng ẩm đầy đủ.